Hình ảnh đầu tiên mà bất kỳ ai bước chân tới Trường Sa cũng nhìn thấy.
Đó là cột mốc chủ quyền và người lính hải quân bổng súng đứng gác.
Với khuôn mặt bừng lên trong nắng biển, trẻ trung và rắn giỏi.
Khi các chiến sĩ ra công tác tại các đảo ở Trường Sa.
Từng chi bộ sẽ giả soát để đưa những đồng chí quần chúng ưu tú.
Có ý chí phân đấu vươn lên vào nguồn bồi dưỡng kết nạp Đảng.
Sau đó tri bộ phân công đảng viên giúp đỡ quần chúng ưu tú.
Và giao nhiệm vụ để thử thách thường xuyên.

Chúng tôi đã có kế hoạch ngay từ đầu năm.
Đồng thời là phân công đảng viên kèm cặp giúp đỡ quần chúng.
Gắn với thực hiện mô hình là đảng viên dìu dắt quần chúng.
Ở từng chi bộ và trong toàn Đảng bộ.
Những ngày đầu mới ra đảo, môi trường, cuộc sống hoàn toàn khác so với đất liền.
Nhưng nhờ sự quan tâm của lãnh đạo đơn vị, sự giúp đỡ của đồng chí, đồng đội.
Nên các chiến sĩ luôn cố gắng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.

Đặc biệt với mong muốn được đứng trong hàng ngũ của Đảng, cống hiến cho Tổ quốc.
Cụ thể hơn là được sống, làm việc ở môi trường hải quân.
Nên mọi gian khổ đều nỗ lực vượt qua.
Lần đầu tiên tôi đặt chân lên đảo cũng rất là bỡ ngỡ.
Nhưng cũng rất vinh dự và tự hào.
Vì được đặt chân lên vùng đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Được cầm súng bảo vệ chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Làm tôi cảm thấy yêu biển đảo hơn, yêu Tổ quốc, quê hương của mình hơn rất nhiều.
Xa nhà làm nhiệm vụ thì nhiều lúc rất buồn, nhớ nhà, nhớ quê hương.
Nhưng những người lính hải đảo chúng tôi luôn đặt nhiệm vụ.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo lên hàng đầu.
Dù có buồn nhưng mà ở đây có rất nhiều đồng chí đồng đội quan tâm giúp đỡ nhau.
Đấy cũng là động lực để chúng tôi vượt qua và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Trung bình mỗi năm, toàn huyện đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Chỉ kết nạp thêm được từ 60 tới 70 đảng viên mới.
riêng năm hai nghìn mười chín
Có 74 quần chúng ưu tú được kết nạp Đảng.
Ở Trường Sa, quân nhân hoạt động trong môi trường khó khăn, khắc nghiệt.
Với tinh thần trách nhiệm rất cao.
Nên đòi hỏi cố gắng gấp nhiều lần trong đất liền.
Những người lính đã có đủ niềm tin và ý chí bám biển, bám đảo.
Họ chính là những tấm gương kiên trung.
Dạng ngời trong sự nghiệp xây dựng Đảng.
Xây dựng nên những thành đồng lũy thép.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ quê hương.
Về mặt bằng chung.
Thì anh em ra đây là.
Ban đầu cái tuyển chọn vào là nguồn đã tốt rồi, đã tốt rồi.
Chúng tôi chỉ có góp phần đẩy cái nguồn đó nó lên thêm chút nữa thôi.
Chứ cũng không có cái gì nó khó khăn cả.
Trưởng thành từ phong trào như.
Từ thông qua các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Đến vệ sinh môi trường.
Để chúng tôi giáo dục cái truyền thống.
Rồi là xây dựng cảnh quan đơn vị.
Làm sao cho mọi người là thấy được.
Là yêu mến, yêu lao động và yêu mến đơn vị thực sự.
Nguồn phát triển đảng đã được sàng lọc ở trong đất liền.
Khi quân nhân ra đảo lại tiếp tục được theo dõi và sang lọc.
Thông qua đoàn thanh niên.
Và đưa vào kế hoạch phát triển đảng của tri bộ.
Đặc biệt quân nhân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Được ưu tiên để tạo nguồn bổ sung cho địa phương.
Sau khi họ xuất ngũ.
Công tác khen thưởng ở đảo cũng nghiêm ngặt.
Quân nhân được đánh giá chất lượng huấn luyện.
Thông qua các tiêu chí thi đua.
Cá nhân tiêu biểu phải là người đi đầu.
Trong tất cả các phong trào ở đơn vị.
Và có uy tín với đoàn viên, quần chúng.
Những năm qua, việc sàng lọc.
Lựa chọn quần chúng bổ sung cho Đảng.
Hết sức chặt chẽ.
Nên việc phát triển đảng ở Trường Sa.
Vừa đủ chỉ tiêu, vừa bảo đảm chất lượng.
Ngay từ lúc mà đoàn viên ra nhận công tác.
Ở tại đơn vị.
Thì chúng tôi đã nắm bắt.
Được cái tâm tư nguyện vọng.
Cũng như là cái lý lịch.
Cũng như trình độ học vấn của từng đoàn viên.
Qua đó thì nhanh chóng phát hiện.
Và bồi dưỡng.
Và giới thiệu lên.
Chi ủy, chi bộ.
Để chúng ta lựa chọn các cái hạt nhân.
Cũng như là các đoàn viên ưu tú.
Để tạo nguồn phát triển Đảng.
Theo đúng kế hoạch.
Và đúng có nguồn đoàn viên ưu tú và chất lượng.
Đúng kế hoạch của trên.
Việc phát triển Đảng.
Trên các tuyến đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Thực sự là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Hàng đầu của lực lượng hải quân.
Bởi nơi đầu sóng ngọn gió này.
Để quên đi những khó khăn, gian khổ.
Điều cần nhất chính là lẽ sống.
Mà đối với mỗi cán bộ.
Chiến sĩ nơi đảo xa.
Đảng chính là điểm tựa.
Niềm tin yêu Tổ quốc chính là lẽ sống.
Để trong mỗi người đều khơi dậy một ý chí mạnh mẽ.
Một niềm tự hào.
Khi được vững tay súng bảo vệ biển đảo thiêng liêng.
Để xây dựng Đảng được.
Rõ ràng chúng ta biết là phải có đội ngũ đảng viên.
Mạnh và đủ điều kiện.
Phẩm chất cũng như là năng lực.
Tính trách nhiệm trong thực hiện các nhiệm vụ.
Đặc biệt là nơi đầu sóng chúng tôi.
Rất cần những cái con người như thế.
Và chính vì thế nên chúng tôi đã có.
Kế hoạch ngay từ đầu.
Tạo nguồn đảng viên cho Đảng.
Và chúng tôi không để cho đảng viên.
Những quần chúng ấy.
Tự trưởng thành ở trong các tổ chức.
Mà chúng tôi phải rèn luyện.
Định hướng cho họ ngay từ đầu.
Và chính vì thế nên chúng tôi đạt được kết quả như cái thời gian vừa qua.
Được tới Trường Sa mới có thể cảm nhận.
Sâu sắc hơn niềm vinh dự.
Tự hào lớn lao của những quần chúng ưu tú.
Khi được vinh dự đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Họ là những chàng trai độ tuổi đôi mươi.
Đã không ngừng nỗ lực rèn luyện.
Vượt qua khó khăn, thử thách nơi mặt trận tiền tiêu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Để phấn đấu trở thành đảng viên.
Theo như lời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nói thì học học nữa học mãi thì.
Em vào Đảng rồi.
Thì bản thân em phải cố gắng học tập.
Rèn luyện trên nhiều mặt khác nhau.
Về kiến thức.
Lẫn các kỹ năng.
Để ngày càng hoàn thiện bản thân.
Để một ngày nào đó thì.
Về năng lực của mình có thể.
Đóng góp một phần sức lực nhỏ bé của mình vào.
Góp phần xây dựng.
Quê hương Tổ quốc tốt đẹp hơn.
Càng tự hào hơn.
Khi được kết nạp đảng ở đảo xa.
Nơi mà điều kiện rèn luyện.
Công tác chiến đấu có nhiều khó khăn, thử thách.
Gắn liền với nhiệm vụ tham gia bảo vệ.
Chủ quyền biển đảo thiêng liêng.
Trở thành đảng viên.
Những người lính trẻ đều có tâm niệm.
Sẽ phấn đấu nỗ lực hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
Tham gia góp phần xây dựng tổ chức đảng.
Xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Là một người chiến sĩ.
Đó là đã là một niềm vinh dự rồi.
Đối với đảng viên như em.
Niềm vinh dự đã được nhân lên rất nhiều lần.
Thì bản thân em cũng.
Không có biết cố gắng gì nhiều hơn.
Chỉ biết cố gắng hết mình.
Để hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Được cấp trên giao.
Một cách nhanh chóng và chính xác nhất.
Sau đó là hướng dẫn những bạn.
Vừa mới lên thay phiên rảo.
Nắm bắt được mọi nhiệm vụ.
Và tình hình trên đảo.
Một cách sớm nhất.
Để sớm yên tâm công tác và ổn định.
Bên cạnh đó.
Được kết nạp đảng ở Trường Sa.
Đối với những chiến sĩ trẻ.
Là niềm tự hào nhưng cũng gắn liền.
Với trách nhiệm rất lớn trước tập thể.
Đặc biệt là với những quần chúng trong đơn vị.
Vì vậy họ luôn tự nhắc nhở mình.
Phải sung kích đi đầu.
Trong mọi hoạt động.
Nỗ lực giúp đỡ đồng chí, đồng đội.
Hoàn thành nhiệm vụ và là tấm gương sáng.
Cho các quần chúng noi theo.
Đảng viên trẻ.
Trong thời gian vừa qua.
Đối với các hoạt động ngoại phong trào.
Của đơn vị luôn luôn là năng động sáng tạo.
Nhất là những cái công việc nặng.
Công việc khó.
Thông thường là những đảng viên trẻ.
Là sốc vác.
Trong cái thực hiện nhiệm vụ đó.
Và những cái đảng viên trẻ.
Lại là những cái đảng viên mà thường là gần gũi hơn với quần chúng.
Chơi cùng quần chúng.
Làm việc cùng quần chúng.
Cho nên là thông thường những đảng viên trẻ.
Là hiểu về cái tâm tư nguyện vọng của quần chúng hơn.
Cho nên chúng tôi rất.
Khuyến khích những đảng viên trẻ.
Tham gia đóng góp ý kiến.
Trong sinh hoạt chi ủy chi bộ.
Công tác bồi dưỡng, tạo nguồn phát triển Đảng.
Ở quần đảo Trường Sa có nhiều đặc thù.
Một trong số những đặc thù.
Đó là thời gian cán bộ chiến sĩ nhận nhiệm vụ.
Ở đảo không dài.
Lại công tác ở xa đất liền.
Nên việc thâm nhập thực tế, xác minh lý lịch vất vả.
Khó khăn hơn rất nhiều so với những địa bàn khác.
Từ thực tiễn đó.
Hàng năm trong nghị quyết lãnh đạo.
Cấp ủy các cấp thuộc Đảng bộ Trường Sa.
Luôn xác định chỉ tiêu.
Biện pháp phát triển đảng cụ thể.
Phù hợp với tình hình thực tế từng đơn vị.
Hàng năm, nhất là về đầu năm, mỗi đợt thay quân.
Là các cái chi đoàn.
Và liên chi đoàn.
Sẽ rà soát lại các đối tượng.
Là đoàn viên thanh niên xuất sắc.
Đưa ra chi đoàn.
Bình xét rồi báo cáo với chi bộ.
Báo cáo với Đảng ủy.
Để mà đưa vào.
Nguồn tạo nguồn phát triển Đảng.
Và để cho các chi bộ.
Và Đảng ủy.
Là lập kế hoạch phát triển Đảng cho đoàn viên.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân.
Đã chỉ đạo các đảng bộ, tri bộ tập trung phát hiện.
Bồi dưỡng, tạo nguồn kết nạp đảng.
Ổn định, chất lượng tại chỗ.
Cấp ủy, chỉ huy các đơn vị chủ động lựa chọn nguồn.
Ngay sau khi luân chuyển biên chế quân số.
Ổn định tổ chức.
Khi phát hiện nhân tố mới, điển hình tiên tiến.
Cấp ủy phân công đảng viên.
Các tổ chức quần chúng theo dõi, động viên, giúp đỡ.
Nhờ vậy mỗi năm.
Đảng bộ luôn duy trì và hoàn thành tốt.
Chỉ tiêu kết nạp quần chúng ưu tú vào Đảng.
Điều đáng mừng là tất cả đảng viên mới.
Đều phát huy tốt vai trò trong huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu, rèn luyện kỷ luật.
Vững vàng cùng đồng đội góp phần bảo vệ.
Vững chắc chủ quyền biển đảo.
Ra đảo đang còn non trẻ.
Đang còn bỡ ngỡ.
Về cái môi trường.
Công việc mới.
Đang rất là bỡ ngỡ.
Còn có sao động.
Về cái tinh thần.
Dìu dắt, hướng dẫn.
Và chỉ bảo.
Cũng như động viên tinh thần.
Cũng như là.
Nói cho các đồng chí biết.
Về những công việc của mình.
Ở ngoài này.
Là cái nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu bảo vệ đảo.
Cho nên là.
Các đồng chí.
Thống về tư tưởng.
Các cái công việc đều là thông suốt.
Không chỉ coi trọng công tác tạo nguồn.
Bồi dưỡng kết nạp đảng viên mới.
Các đảo trên quần đảo Trường Sa.
Con thực hiện tốt việc học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Các cán bộ chiến sĩ đã quán triệt.
Thực hiện tốt nội dung việc học tập.
Và làm theo gương Bác bằng nhiều hình thức.
Gắn với thực tiễn hàng ngày của đơn vị.
Trở thành hoạt động thiết thực.
Sâu rộng trong toàn thể cán bộ, chiến sĩ.
Trên quần đảo Trường Sa.
Giáo dục truyền thống.
Đây là cái hoạt động giáo dục thường xuyên.
Để qua đó nhằm nâng cao lòng tự hào.
Xây dựng ý chí quyết tâm.
Và thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Công tác này trong các buổi sinh hoạt.
Thường xuyên quán triệt.
Và nêu các nét truyền thống.
Cũng như là cái thành tích của đơn vị.
Truyền thống của các đơn vị.
Vùng và lữ đoàn.
Đoàn viên thanh niên nắm được.
Qua đó thì phát huy được cái lòng tự hào.
Từ thôn mình.
Yên tâm công tác và thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Được kết nạp đảng.
Trong thời gian thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Nhất là trong thời gian thực hiện nhiệm vụ.
Tại quần đảo Trường Sa.
Đòi hỏi mỗi chiến sĩ phải tích cực rèn luyện.
Trau dồi, phấn đấu về mọi mặt.
Môi trường rèn luyện ở biển đảo.
Với vô vàn những vất vả khó khăn.
Thử thách càng góp phần tôi luyện.
Sự vững vàng, từng trải.
Trong mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ hải quân.
Để họ ngày đêm thêm chắc tay súng.
Vững vàng ý chí.
Bảo vệ độc lập chủ quyền thiêng liêng.
Của Tổ quốc, xứng đáng là.
Chiến sĩ Hải quân Nhân dân Việt Nam.